Một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xóm Đông Khuông, xã Bế Triều, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Năm là khoảng thời gian không quá dài nhưng cũng đủ dài hơn quá nửa đời người.
Nhiều người không còn nhớ, những người còn nhớ thì tuổi đời cũng đã xấp xỉ 80.
Trí nhớ không còn minh mẫn nữa.
Lần dở những trang hồ sơ ghi chép về vụ án đặc biệt nghiêm trọng ấy.
Dù là khoảng thời gian đã rất xa, nhưng cảm giác rưng rưng, xót xa vẫn đọng lại nơi khóe mắt.
Của những người từng chứng kiến.
đó là thời điểm năm một nghìn chín trăm bảy mươi
khi cả nước đang hướng về sự kiện lịch sử tháng hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín tại đêm sớm việt trung

Thời điểm đó xã Bế Triều, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Toàn bộ người dân nhận được lệnh phải sơ tán khẩn cấp vào rừng.
Hoặc khu vực hang núi sâu ẩn nấp để tránh quân địch tràn qua biên giới giết.

Chỉ trong một thời gian ngắn.
Lệnh sơ tán đã được chuyển tới tất cả các hộ dân trong toàn xã.
Mọi người đều được sơ tán đến nơi trú ẩn an toàn.
Lúc này xóm Đông Khuông, xã Bế Triều, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Có bốn hộ gia đình đều là con cháu của ông Đào Văn Nó.
Và một hộ của bà Đào Thị Nhình cũng là em gái của ông nó.
Thưa bà con, chúng tôi được phụ trách an ninh ở xóm này.
Mời bà con đi theo chúng tôi.
Đến nơi sơ tán.
Khi chiến sự xảy ra, toàn bộ gia đình ông Đào Văn Nó được hướng dẫn đi sơ tán an toàn.
Mặc dù đã được thông báo đến từng hộ gia đình.
Nhưng vẫn còn một số người vì lên nương mà không kịp đi sơ tán.
Hoặc vì tiếc và lo lắng cho số trâu bò lợn nên đã nán lại nhà.
Nhưng vì tình hình chiến sự đang ngày một phức tạp.
Quân địch rất có thể tấn công sang làng bản của đồng bào ta.
Vì vậy toàn bộ dân quân và công an đã hỗ trợ.
Giúp đỡ bà con sơ tán đến nơi an toàn nhất. Bây giờ cái hang của chúng ta trú ẩn ở cách đây khoảng 50 mét. Tôi yêu cầu.
Đồng chí dẫn bà con lên trên hang trú ẩn. Sau khi đã an toàn, chúng ta sẽ rút về sau. Có.
Quanh đây. Yêu cầu đồng chí về báo cáo lại cho chỉ huy.
Yêu cầu đồng chí xuống dưới cảnh giới.
Tôi sẽ ở trên này và đi xem xét những thi thể còn lại.
Ngay sau khi xác minh nguồn tin.
Công an Cao Bằng cùng với đoàn cán bộ đến Đông Cuông điều tra và khám nghiệm hiện trường. Xóm Đông Khuông có 4 hộ cùng 21 nhân khẩu, bao gồm gia đình ông Đào Văn Ó, Đào Văn Xe, Đào Văn Pai và Đào Thị Mình. Tất cả đều là anh em ruột thịt của gia đình ông Đào Văn Ó. Xem xét xung quanh hiện trường.

Có hai xác người đàn ông. Có lẽ hai người này đã bị sát hại khi đang trên đường chạy trốn vào khu vực rừng cạnh nhà, nhưng đã không kịp.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo

Tại vị trí người đàn ông này nằm chết cũng thu được nhiều đầu đạn và vỏ đạn.
Việc thu được cả vỏ đạn và đầu đạn gần nhau chứng tỏ.
Nạn nhân bị bắn ở cửa ly rất gần.
Khiến các nạn nhân bị bất ngờ và không có cơ hội chạy trốn.
Trong khu vực rừng các nạn nhân bị sát hại nằm dài rác.
Điều này cho thấy các đối tượng cố tình truy sát đến cùng.
Nhưng nạn nhân này có lẽ đang trên đường chạy trốn vào rừng.
Nhưng chưa kịp ẩn nấp đã bị sát hại.
Thấy đây là một cái vụ việc hết sức nghiêm trọng.
Thế là công an cấp trên đã cử đoàn khám nghiệm.
Vụ án và truy tìm thủ phạm.
Lúc đó tôi cũng cùng tham gia trong cái đội khám nghiệm hiện trường của vụ án.
Khi mà đến hiện trường, chúng tôi thấy rằng.
Tại hiện trường có rất nhiều xác chết.
Và có rất nhiều cái vỏ đạn súng AK rơi lại ở trong hiện trường.
Nằm cạnh vị trí trong khu vườn gần cổng nhà.
Là nạn nhân Đào Văn Ló.
Ông nó bị bắn ngay gần vị trí chuồng trâu.
Lối đi vào nhà.
Và đây là con đường duy nhất đi vào nhà ông.
Cùng bốn hộ gia đình con cháu của ông.
Ông Nó bị bắn 3 phát đạn.
Vỏ đạn súng cũng được tìm thấy ngay cạnh xác của ông.
Điều này có nghĩa là ông cũng bị sát hại ở cự ly rất gần.
Từ vị trí này, cơ quan điều tra đã phán đoán.
Rất có thể ông nó là người đầu tiên trong gia đình bị sát hại.
Sau đó các con cháu ông nghe thấy tiếng súng.
Vì tò mò hoặc cũng vì sợ hãi mà chạy ra ngoài.
Rồi bị các đối tượng xả súng bất ngờ.
Nên đã chạy ra các khu vực rừng bên cạnh nhà.
Để lẩn trốn nhưng vẫn bị truy sát.
Đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Ở xóm Đông Khuông.
Thì chúng tôi và đoàn khám nghiệm.
Lại tiếp tục nhận được tin báo.
Rằng tại xóm Lộng Pết.
Cũng thuộc xã Bế Triều.
Cách đó vào khoảng 1 km.
Có 4 xác chết.
Là của gia đình.
Ông Đào Văn Lình.
Và Tào Thị Nhình.
Tại khu vực đồi Lầu Pét.
Cách xóm Đông Khuông khoảng 1 km.
Có 4 nạn nhân nữa bị sát hại.
Qua xác minh.
Bốn nạn nhân ấy là gia đình của bà Đào Thị Nhình.
Và ông Trương Văn Lình.
Ở cùng xóm Đông Khuông.
Xóm Đông Khung tổng cộng là 21 người.
Có 16 người bị sát hại.
Còn lại hai người đàn ông và các cháu nhỏ.
Có lẽ đã may mắn chạy thoát.
Ngoại trừ các cháu nhỏ xa.
Còn lại hai người đàn ông lớn tuổi.
Chắc chắn sẽ là nhân chứng quan trọng của vụ án.
Người xóm Đông Khuông bị sát hại.
Lúc đó bà con vô cùng hoang mang lo sợ.
Liệu có phải quân địch?
Đã rút hết hay chưa?
Hoặc vẫn còn có một số nhỏ ẩn nấp lại.
Để sát hại đồng bào ta.
Vì số người bị sát hại.
Ở xóm Đông Khuông.
Toàn bộ đều bị đạn bắn.
Không có vết thương nào.
Cho thấy là vết do dao đâm.
Hoặc vật sắc nhọn gây ra.
Những áp lực từ dư luận đặt ra.
Yêu cầu cấp bách cho cơ quan điều tra lúc đó.
Là phải khẩn trương tìm ra hung thủ.
Và nguyên nhân gây ra vụ thảm án đau lòng.
Tại xóm Đông Cuông.
Ngay sau khi kết thúc việc khám nghiệm tử thi.
Khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan điều tra mở cuộc họp khẩn cấp.
Vì tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án.
Xem xét các vết thương trên cơ thể.
Những nạn nhân.
Thì nhận thấy tất cả các vết thương này.
Đều gây ra bởi đàn bắn.
Không có vết thương gây ra bởi bất kỳ loài hung khí nào khác.
Số đầu đạn thu được trên cơ thể các nạn nhân.
Có dạng giống nhau.
Điều đó cho thấy.
chúng được bắn ra bởi đạn bắn
Của một loài súng.
Quá trình giám định cho thấy.
Những đầu đạn và vỏ đạn tại hiện trường.
Là loại đạn có kích cỡ.
Đây là loại đạn.
Thường được sử dụng cho các loại súng quân dụng.
Qua giám định cho thấy.
Những đầu đạn mà chúng ta thu được.
Tại hiện trường mà tôi đã.
Đưa cho các đồng chí xem.
Đều được bắn ra bởi khẩu súng AK hoặc là CKC.
Tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta cần phải.
bắt đầu bắn ra bởi hộ súng ak hoặc ckc
Truy nguyên từ những cái khẩu súng AK trên.
Là chủ nhân là ai.
Không khí của buổi họp như trùng xuống.
Khi mọi người đều nhận thấy.
Những vỏ đạn xuất hiện tại hiện trường.
Cũng như số đầu đạn thu được.
Tại vết thương trong cơ thể của các nạn nhân.
Đều cùng một loại đạn sử dụng cho loại súng AK.
Những khẩu súng này được trang cấp.
Cho lực lượng quân.
Dân trong xã thời gian qua.
Đây là lực lượng hỗ trợ giúp đỡ lực lượng vũ trang.
Chiến đấu bảo vệ biên giới.
Trong khi cơ quan điều tra đang tích cực điều tra.
Làm sáng tỏ vụ án.
Thì có hai người đến trình báo sự việc liên quan đến vụ án.
Đặc biệt nghiêm trọng tại xóm Đông Cuông. Mà thảo họ là khi tàu tà đó.
Gia đình ông Đào Văn Nó vừa đi sơ tán ở rừng về.
Mọi người vẫn đang dọn nhà và tìm lại trâu bò.
Thì có nhóm người đến nhà ông Nó.
Bọn chúng đến hỏi ông nó gì đó.
Rồi dẫn ông ra phía ngõ gần chuồng trâu.
Dùng súng bắn ông nó.
Sau đó bọn chúng bắn cả gia đình ông nó.
Sau khi giết hại.
Bọn chúng vào nhà lục lấy tài sản.
Là tiền vàng, quần áo và đốt nhà ông.
Sự việc khi đó đã được ông Đào Việt Tu.
Trình bày lại toàn bộ với cơ quan điều tra.
Ông Thu cho biết, buổi chiều ngày 19 tháng 3 năm 1979.
Có một người đàn ông mà cả xóm Đông Khuông ai cũng biết.
Đó là Mã Văn Màng.
Vì ông Mèng trước đó là người đi thông báo và hướng dẫn bà con.
chạy loạn di tản đến khu vực an toàn
Di tản.

Khi gia đình ông nó trở về.
thì chính ông màng đã dẫn vườn vài người vào giết hàng gia đình ông nó

biultiple của gia đình ông nó được xông ra
trong kẻ máu đã chết
Theo lời tường thuật của ông Đào Việt Tu.
Thì thấy ông Màng dẫn theo một người nữa đi vào nhà ông nó.
Rồi dẫn ông ra phía đầu ngó và bắn ông nó.
Cả nhà nghe thấy tiếng súng thì sợ quá chạy ra ngoài.
Ông Màng dẫn theo người kia cầm súng đuổi theo và bắn tất cả mọi người.
Mà chú nhìn thấy.
Lúc đó ông Re nhanh chân nấp vào bụi rậm và chạy thoát.
Đoán rằng cả gia đình bị giết hết.
Ông Đào Văn Re đã chạy băng rừng suốt 2 ngày đêm.
Để đến huyện Hà Quảng.
Nơi có anh em họ hàng nhà ông đang sinh sống ở đó.
Khi đến nơi thì ông đã hoàn toàn kiệt sức.

Cơ quan điều tra đang khẩn trương điều tra xác minh.
Thì nhân chứng quan trọng trong vụ án đã xuất hiện.
Một trong những nạn nhân trốn thoát khỏi vụ thảm án.
Đã trình báo toàn bộ sự việc đối với cơ quan điều tra.
Đối tượng bị tố cáo là Mã Văn Mẻng.
Mã Văn Mèng là dân quân tự vệ của xã.
Vậy tại sao Mèng lại dẫn người đi sát hại những người dân vô tội?
Tại xóm Đông Khuông.
Để có câu trả lời.
Kính mời quý vị và khán giả tiếp tục theo dõi phần 2.
Của chương trình hồ sơ vụ án.
Được phát sóng vào khung giờ này tuần sau.
Trên kênh antv.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.